nổi tiếng bằng cái sự phản cảm đó
để cho nó tôn cái bộ phim của mình lên
Cái bài báo thì họ cực kỳ nổi tiếng. Tuy nhiên, cái sự nổi tiếng đó thì nhận rất là nhiều cái sự phản ánh.

Nhân vật này khi lên phim sẽ như thế nào. Đây cũng là một.
Cách mà mình kéo khán giả đến với bộ phim của mình thì có bao giờ anh nghĩ rằng khi anh chọn những diễn viên đấy thì cái bộ phim của anh nó sẽ được PR nhiều hơn không? Nổi tiếng.
Bằng những cái chiêu trò phản cảm. Đã là phản cảm thì chắc chắn.
Là rất là khó để mà có thể hợp tác được, bởi vì thứ nhất là mình không thể nào chấp nhận những cái người như thế trong những cái bộ phim của mình, trong những cái mà mình mong muốn được kết bạn.

Khó khăn ở một cái vấn đề nữa là cái sự kiểm duyệt của các cái nhà đài bây giờ họ cũng rất là khắt khe. Họ cũng cần có những cái diễn viên có một cái.
Lý lịch trong sáng.
Hoặc là có những cái vấn đề.
Không có gặp những cái vấn đề gì.
Và tôi không đánh liều mình.
Để mà đẩy cái bộ phim mình vào.
Những cái tình trạng khó như vậy.
Khó cho mình và khó cho cả nhà sản xuất.
Sau này mang đi duyệt cái bộ phim đó nữa.
Anh nghĩ rằng báo chí có vai trò gì?
Trong những cái trường hợp như thế này.
Bởi vì rõ ràng ngoài mạng xã hội ra.
Thì chúng ta thường xuyên bắt gặp những cái bài báo.
Mà thậm chí là những trang báo rất nổi tiếng.
Nói về những cái nhân vật phản cảm này.
Hầu như là chỉ cần họ tung một clip lên.
Là phóng viên sẽ nhảy vào đăng bài về họ.
Vô tình làm cho họ trở nên rất nổi tiếng.
Mà thật ra khán giả cũng rất là tò mò.
Rất là tò mò về những nhân vật này.
Bài báo nào mà đăng lên.
Sẽ rất nhiều người xem.
Nhưng mà cái vai trò của báo chí.
Mình cũng phải biết được là cái tin nào mình nên đưa, đúng không ạ?
Xã hội nó bùng nổ thông tin.
Và các cái cơ quan truyền hình báo chí.
Cũng có rất là nhiều.
Và những cái người trẻ làm báo.
Thì họ sẽ thiếu cái kinh nghiệm.
Và bản lĩnh.
Nhà trường thôi chưa đủ.
Đó chính là xã hội.
Là background về văn hóa.
Là nền tảng xã hội.
Mình dựa vào những cái sự nổi tiếng như bạn nói là thị phi.
Để mà mình viết bài hay mình làm như vậy.
Thì vô hình dung đó là mình quảng bá cho những cái điều thị phi đó.
Nhiều phóng viên cũng chỉ lên mạng xã hội.
Search các cái thông tin.
Sau đó thì đấy thì có thể là họ sẽ làm được những cái.
Cái bài hoặc phỏng vấn.
Hoặc là những cái.
Có nghĩa là họ cũng ít di chuyển.
Họ không muốn đến.
Nhưng mà quan trọng là cái sự tò mò của người Việt.
Nếu như khán giả mà không thường xuyên xem những cái tin bài đấy.
Thì phóng viên sẽ chẳng bao giờ đăng.
Đúng không ạ?
Và tôi đã nói đến cái ba cái yếu tố.
Mà vấn đề xã hội.
Một là người mong muốn được nổi tiếng nhờ những cái thị phi đó.
Hai là cái lượng khán giả.
Và ba là cái phương tiện truyền thông.
Ba cái đó nó trở thành một cái sự gắn kết rất là chặt chẽ.
Và nó làm cho cái việc đó nó càng ngày nó càng bùng nổ.
Nhưng mà cái khó như thế này nè anh Hưng.
Tại vì những cái bạn trẻ hiện nay.
Người ta cũng tâm sự rằng cũng
Có thể là họ có tài năng, có năng lực, có năng khiếu nghệ thuật.
Nhưng mà để mà tiếp cận được với điện ảnh, với nghệ thuật quá khó.
Tại vì bây giờ giống như em vậy nè.
Đâu có ai mời ông đóng phim đâu, đúng không?
Thế thì các bạn trẻ mới nghĩ ra một việc.
Là sẽ tung một cái hành động phản cảm lên trên mạng xã hội.
Chẳng hạn thì ngay ngày hôm sau mình trở nên nổi tiếng.
Người ta được nhiều người biết đến, được nhiều người chú ý.
Thì các đạo diễn cũng sẽ chú ý mới mời mình đóng phim.
Tại vì bình thường như thế này em cũng không có biết được.
Em không biết được là đang tuyển diễn viên ở đâu.
Tin tuyển diễn viên nhưng chắc là đạo diễn không có chọn em đâu.
Nếu như mà em không có nổi tiếng.
Thành ra là em cũng muốn tự nổi tiếng lên như thế để cho đạo diễn chú ý.
Tức là cái tiếp cận được với điện ảnh của những bạn trẻ không làm nghệ thuật.
Nó rất là xa.
Nếu mà người cùng trong ngành với nhau ấy.
Thì thường là các đạo diễn muốn tuyển diễn viên cho một bộ phim của mình.
Thì họ sẽ tự nói với nhau, lan truyền miệng đi.
Là hôm nay casting, hôm nay tuyển diễn viên thì các diễn viên không chuyên.
Kể cả chuyên nghiệp họ đến họ tuyển diễn viên thôi.
Nhưng mà những bạn trẻ bên ngoài nghệ thuật họ không biết được.
Thế thì làm thế nào bây giờ?
Nếu như mà bạn chỉ coi cái nghệ thuật.
Coi cái điện ảnh hay truyền hình.
Nó như là một cái thoáng qua để cho bạn vui ấy.
Thì sẽ rất là khó để mà tiếp cận được với lại những cái nhà làm phim như vậy.
Còn nếu như bạn coi nó là một con đường chuyên nghiệp.
Thì bạn sẽ tìm hiểu về nó sâu sắc hơn.
Bạn sẽ có con đường đi chính thống hơn.
Ví dụ như bạn sẽ có nhiều những cái.
Bạn sẽ quan tâm, dành nhiều thời gian để mà quan tâm đến những cái diễn đàn.
Mà có những cái nhóm, những cái đạo diễn mà sinh hoạt ở trong đó.
Hoặc là bạn sẽ giao lưu nhiều hơn với lại các cái diễn viên chuyên nghiệp.
bởi vì bạn coi nó là con đường chuyên nghiệp
Thì bạn làm những cái công việc như vậy.
Và bằng cái cách là tham gia những cái hoạt động về điện ảnh.
Về truyền hình chuyên nghiệp như vậy.
Thì bạn sẽ có một cái kết nối với lại những cái nhà làm phim chuyên nghiệp.
Và từ đó bạn sẽ bày tỏ những cái quan điểm của bạn.
Ví dụ như là kịch bản hay là về các cái khả năng về diễn xuất.
Và khi mà bạn có được những cái sự kết nối như vậy rồi.
Và bạn đi thử rồi.
Mà họ thấy rằng là họ đọc cái kịch bản của bạn, họ thấy ok.
Họ gặp bạn và họ thấy bạn diễn xuất rất là tốt.
Thì họ sẵn sàng họ mời bạn ngay.
Đấy là cách làm chuyên nghiệp.
Vì sao chúng ta không biết? Em không biết.
Ví dụ như thế.
Bởi vì là mình không đi theo chuyên nghiệp.
Mình không đi vào những cái group như vậy.
Và mình không tìm hiểu sâu hơn.
Tôi nói chuyên nghiệp, chuyên nghiệp thì bao giờ nó cũng có những cái gian khó.
Và bắt buộc mình phải đi tìm hiểu.
Không đầu tư nghiêm túc.
Vào cái việc chuyên nghiệp đó.
Và khiến cho các bạn ấy cái thông tin về những cái.
Cái cơ hội, cái công việc chuyên nghiệp.
Hay là đào tạo về chuyên nghiệp.
Nó không có và các bạn ấy tìm những cái cách nhanh nhất.
Đường ngắn nhất.
Nói chung là đi đường tắt.
Các bạn đi đường tắt.
Mà đi đường tắt thì nó bao giờ nó cũng có hai mặt.
Ngoại trừ những cái trường đại học ra.
Thì bên mình cũng nghệ thuật thì cũng có.
Những cái khóa đào tạo rất là ngắn.
Đào tạo về diễn xuất và qua đó thì mình cũng thể.
Tiếp cận được với những cái người làm nghệ thuật chân chính.
Thì mình có thể tham gia vào những cái bộ phim.
Mà mình ưa thích chẳng hạn.
Thì tất nhiên là đầu tiên thì mình cũng phải đi từ cái vai nhỏ nhất.
Mới có thể đến được cái vai chính, đúng không?
Nhưng mà có vấn đề như thế này.
Em muốn hỏi có một cách làm.
Hiện nay có một cách làm mà mình để ý thì rất là đại trà.
Bạn thật sự là một người có năng lực.
Có ngoại hình, có năng khiếu nghệ thuật.
Tuy nhiên giữa một cái rừng diễn viên.
Giữa một cái rừng ca sĩ.
Ngôi sao hiện nay đang rất là nhiều.
Mà nếu muốn được nổi tiếng không chỉ dựa vào năng lực.
Thì một số bạn đấy mới nghĩ ra được một cái cách.
Là giống như những cái bạn trẻ bây giờ là tung cái clip phản cảm lên.
Để nổi tiếng.
Sau khi một thời gian, khoảng một thời gian ngắn nổi tiếng.
Như cồn lên bằng những cái hành động phản cảm.
Thì các bạn ấy lại trở về.
Một cái hình thái rất là ngoan hiền.
Lại trở về ngoan hiền.
Lại ăn mặc bình thường, lại nhỏ nhẹ.
Lại làm nghệ thuật chân chính trở lại.
Nhưng khi đó thì mình cũng đã nổi tiếng rồi.
Đấy có phải là một cách hay hay không?
Theo tôi không phải là một cách hay.
Tại sao ạ?
Bởi vì họ mang cái.
Danh dự, mang cái uy tín của mình ra.
Để làm cái điều phản cảm như vậy.
Thì nó là một cái sự đánh đổi.
Giống như là.
Rất là nghèo.
Không có tiền ấy, bạn bảo thôi đột vòm.
Đi ăn trộm một lần cho nó giàu.
Sau đó thì mình sẽ trở thành.
Một cái người Lương thiện. Lương thiện.
Và mình sẽ sống một cuộc sống không phải.
Cái quá trình mà bạn làm giàu.
Cái quá trình mà bạn trở thành người nổi tiếng ấy nó này.
Nó là những cái quá trình thú vị.
Vô cùng thú vị, giúp bạn hiểu sâu hơn.
Về cái nghề này.
Còn nếu như bạn yêu thích thực sự ấy.
Và bạn có khả năng thực sự ấy.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ.
Bạn sẽ cảm thấy cái con đường đi nó không hề dài.
Và nó sẽ giúp cho bạn hiểu sâu hơn.
Về cái nghề này.
Còn nếu như bạn đốt nóng.
Đốt cháy giai đoạn làm nóng.
Cái giai đoạn đó lên bằng cái cách là.
Tạo ra cái scandal nổi tiếng.
Thì đó cũng là một cách.
Thế nhưng mà cái sự phản cảm đó.
Nó sẽ đeo bám bạn.
Nó sẽ đeo bám bạn.
Thật ra thì cuộc sống thì.
Mọi người cũng quên nhanh lắm.
Mọi người hôm nay.
Thấy cô này có cái scandal.
Bằng cái sự phản cảm đó.
Nhưng một tháng sau họ có thể quên bạn.
Quên cái scandal đó.
Và sẽ có những cái scandal khác lớn hơn.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ.
Của đạo diễn Đào Thanh Hưng ạ.
Cảm ơn anh đã đến trường quay ngày hôm nay.
Cảm ơn Thúy Quỳnh.
phần cuối của chương trình ngày hôm nay
Chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với một đoạn phóng sự ngắn.
Để có thêm cho mình những kinh nghiệm sống.
Và để có những cái hướng đi đúng.
Đắn cho tương lai của mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.
Tôi quen biết anh.
Giữa một đêm thật tình cờ.
Sân ga vắng thưa người.
Và ngoài kia vẫn mưa rơi.
Tình chưa thành lời.
Vì còn ngại tình gian dối.
Rồi ta đã quên nhau.
Và cho nhau.
Phút hẹn hò.
Trở nên nổi tiếng.
Từ những bản tình ca ngọt ngào da diết.
Qua các clip tự thu phát trên YouTube.
Cô gái trẻ Bảo Trang.
Nghệ danh Giang My.
Đang dần khẳng định bản thân.
Đến gần hơn với công chúng.
Tài năng ca hát của cô được đông đảo khán giả yêu thích.
Và đón nhận.
Cũng là một cách tiếp cận với nghệ thuật.
Thông qua internet.
Thế nhưng cô gái này luôn xuất hiện.
Với vẻ ngoài trong sáng, nền nã.
Và từng bước chinh phục khán giả.
Bằng chính năng lực của mình.
Đã có không ít nghệ sĩ thành công.
Từ những clip trên mạng xã hội.
Nhưng họ không chọn con đường gây sốc, phản cảm.
Họ đến với nghệ thuật bằng chính tài năng của mình.
Và cũng phải mất khá nhiều thời gian.
Để khẳng định với khán giả.
Đường đi là do mình chọn.
Mỗi người một cách.
Nhưng đừng bất chấp tất cả.
Đánh mất cả nhân phẩm, tư cách.
Để đạt được mục đích.
Thì thành công sẽ không bao giờ đến.